Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã có buổi làm việc với đoàn đại biểu Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Hòa Bình đánh giá cao những sự hỗ trợ của Liên Hợp Quốc qua những dự án đã được triển khai tại Việt Nam.
Gửi lời chúc mừng đến đồng chí Tổng thư ký Liên Hợp Quốc nhân 74 năm ngày thành lập, nhấn mạnh Việt Nam luôn coi Liên Hợp Quốc là đối tác toàn diện và tin cậy.
Mong muốn rằng trong thời gian tới, Liên Hợp Quốc tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong việc thực hiện các chủ trương, chính sách phát triển kinh tế đất nước.
Tăng cường tư vấn chính sách, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, ứng dụng công nghệ thông tin vào nâng cao năng suất lao động, các biện pháp ứng phó với biến đổi khí hậu.